Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ khởi công dự án hầm chui nút giao thông ngã tư Tân Phong.
Để giảm tình trạng ùn tắc giao thông cho thành phố Biên Hòa.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 260 tỷ đồng, được thiết kế gồm hai hạng mục.
Hầm chui dọc đường Đồng Khởi bằng bê tông cốt thép với phần hầm kín dài 50 m, phần hầm hở dài 380 m.
Mặt cắt ngang hầm gồm hai chiều với bốn làn xe chạy, chiều rộng 15 mét.
Còn hạng mục đường dẫn hai đầu hầm có chiều dài gần 1.000 mét, được thiết kế với tốc độ 60 km một giờ.
Đơn vị thi công là Tổng công ty Xây dựng số 1. Dự kiến công trình sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng sau 10 tháng thi công.
Dự án hầm chui nút giao thông ngã tư Tân Phong được khởi công xây dựng có ý nghĩa rất quan trọng.
Đáp ứng lòng mong mỏi của người dân thành phố Biên Hòa và vùng phụ cận.
Khi hoàn thành, dự án sẽ góp phần giải quyết cơ bản tình trạng ùn tắc giao thông.
Vốn xảy ra nghiêm trọng lâu nay tại nút giao thông này.
Đây cũng là một trong 7 công trình trọng điểm được tỉnh Đồng Nai ưu tiên dành nguồn vốn để thực hiện trong năm nay.